Chính phủ cũng vừa ban hành Nghị định số 15 quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật giáo dục nghề nghiệp, trong đó quy định điều kiện cho phép thành lập cơ sở giáo dục nghề nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Nghị định quy định 6 điều kiện, gồm có đề án thành lập phù hợp với quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp Việt Nam đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, có địa điểm xây dựng với tối thiểu từ 1.000 m2 đến 40.000 m2, vốn đầu tư thành lập bằng nguồn vốn hợp pháp.
Chương trình đào tạo phải đáp ứng các yêu cầu của luật giáo dục nghề nghiệp và cuối cùng là có dự kiến cụ thể về cơ cấu tổ chức, cơ sở vật chất, thiết bị đào tạo, chương trình giáo trình đào tạo.
Đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý phù hợp với điều kiện đăng ký hoạt động giáo dục nghề nghiệp theo quy định tại Điều 14, Nghị định số 143 năm 2016 của Chính phủ. Nghị định có hiệu lực từ ngày 20 tháng 3 tới đây.